Thưa quý vị, qua công tác vận động, vào ngày hôm qua 26 tháng 3, đối tượng Nguyễn Hoàng Giao.
Trú tại thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum đã ra đầu thú về hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày 24 tháng 3 tại phường Thống Nhất, thành phố Con Tum.
Theo thông tin ban đầu, vào đêm ngày 24 tháng 3, Giao cùng với hai đối tượng là Trần Võ Bảo Ngọc.
Và Trần Cao Hơn cùng chú tại thành phố Con Tum tổ chức ăn nhậu.
Nhớ lại mâu thuẫn cũ với anh Nguyễn Duy Quang, chú cùng xã.
Nên Giao đã điện thoại và hẹn anh Quang tới nói chuyện.
Ngay khi gặp anh Quang, Giao đã dùng súng bắn một phát khiến nạn nhân bị thương tích.
Sau khi gây ra vụ việc, cả ba đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, Ngọc và Hơn đã bị cơ quan công an bắt giữ vào trưa ngày 25 tháng 3.
Một vụ dùng súng để bắn người giải quyết mâu thuẫn khác cũng vừa xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Đã khiến cho ba người đi đường bị thương.
Công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước cho biết đã tạm giữ hình sự.
Các đối tượng có liên quan để điều tra và xử lý.
Vào sáng sớm ngày 25 tháng 3, Nguyễn Tiến Khang và Phan Duy Quốc tạm trú tại huyện Lộc Ninh.
Điều khiển xe máy trên tuyến quốc lộ 13 rồi xảy ra mâu thuẫn với nhóm người đi trên xe ô tô.
Về việc nhường đường, Khang kể lại chuyện cho Vũ Anh Tú và Hoàng Văn Bảo Lâm.
Sau đó cả bốn đối tượng đã mang theo súng và hai con dao đuổi theo chiếc xe ô tô xảy ra mâu thuẫn.
Sau khi ép được chiếc xe ô tô dừng lại, bốn đối tượng liên tục dùng súng bắn, dùng dao chém.
Và nhặt gạch đá tấn công ba nạn nhân. Gây án xong, cả nhóm đã lên xe bỏ đi.
Trong sáng ngày 25 tháng 3, bốn đối tượng đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ sự việc.
Đồng thời giao nộp hai khẩu súng, hai con dao, một xe ô tô và một xe mô tô.
Khám xét khẩn cấp nhà các đối tượng, cơ quan chức năng thu giữ một hộp tiếp đạn.
Bên trong có 12 viên chưa qua sử dụng và một viên đạn rời.
Khám nghiệm hiện trường nơi xảy ra vụ việc, cơ quan công an thu giữ 3 vỏ đạn.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra chuyển hồ sơ.
Đề nghị truy tố nhóm đối tượng xông vào trụ sở công an, cướp xe và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Bức xúc vì bị công an xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch tạm giữ phương tiện, lập biên bản xử phạt.
Về việc điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Lê Cước đã gọi điện cho Lĩnh và yêu cầu mang dao đến.
Lĩnh đã gọi thêm Dũng, Long và Công cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Mang theo hung khí kéo đến trụ sở công an để đòi xe.
Cả năm bị can sau đó dùng hung khí rượt đánh một cán bộ công an viên đang trực.
Quốc đã dùng dao chém vào xe mô tô, dùng gậy đập vào các cánh cửa của trụ sở.
Làm hư hỏng nhiều tài sản trong trụ sở công an xã Long Tân.
Và chưa dừng lại, cả nhóm còn cướp lại chiếc xe máy của Cước đang bị tạm giữ.
Liên quan đến vụ khởi tố bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng.
Như đã thông tin, ngày 26 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra các tài khoản tung tin bà Nguyễn Phương Hằng đang được tại ngoại.
Được bảo lãnh về nhà, phạt bà chỉ 1,5 triệu đồng, đăng tải trên mạng xã hội.
Công an tp Hồ Chí Minh khẳng định các thông tin trên là tin giả, tin sai sự thật.
Hiện bà Nguyễn Phương Hằng đang bị tạm giam 3 tháng ở trại giam T3.
Của công an tp hcm ở huyện Củ Chi.
Công an tp hcm đề nghị người dân không thông tin, không phát tán.
Chia sẻ những thông tin sai sự thật.
Trường hợp những người tung tin giả xuyên tạc sẽ bị xử lý về tội.
Đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính viễn thông với khung hình phạt.
Sẽ là số tiền từ 30 triệu đồng hoặc phạt tù đến 7 năm hoặc phạm tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tại Bạc Liêu, một đối tượng trú tại huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt quả tang.
Khi đang thực hiện hành vi ghi số đề.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với công an huyện Vĩnh Lợi.
Tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang đối tượng Trần Thị Cẩm Loan.
Sinh năm 1976, ngụ ấp Tân Long, xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi.
Đang thực hiện hành vi ghi số đề tại nhà.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 6 tờ giấy.
Có ghi hệ thống các con số nghi là phơi đề.
Một điện thoại di động chứa nhiều file dữ liệu nghi là phơi đề.
Số tiền gần 90 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Loan khai nhận.
Hàng ngày Loan ghi số đề của con bạc với số tiền từ 5 đến 10 triệu đồng.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng.
Gồm Trương Thị Túy, Lê Văn Bảo, Lê Hữu Nhật Nguyên và Nguyễn Hy.
Để điều tra về hành vi bắt giữ người trái phép.
Ngoài ra, Bảo, Nguyên và Hy tiếp tục bị khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Khoảng tháng 9 năm ngoái.
Giữa Túy và anh Nguyễn Anh Tuấn phát sinh mâu thuẫn nợ nần tiền bạc.
Túy đã thuê Bảo rủ Nguyên và Hy dùng vũ lực khống chế.
Ép nạn nhân lên xe chở đi về huyện Thống Nhất, đe dọa tống tiền người nhà.
Và cướp 100.000 đồng của nạn nhân.
Sau đó cả nhóm bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Khi biết nhóm của Bảo bị bắt, Túy đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Tổ công tác công an xã Hợp Tiến và đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an huyện Triệu Sơn đã phối hợp bắt quả tang đối tượng.
Phạm Văn Viên, chú tại huyện Bá Thước, đang vận chuyển trái phép chân ma túy.
Ngày 23 tháng 3, tổ công tác phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 36A 40463.
Lưu thông trên tuyến đường thuộc địa bàn thôn 2 xã Hợp Tiến có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện thu giữ trên xe ô tô 282 viên hồng phiến và một gói heroin.
Tại cơ quan công an, đối tượng Viên khai nhận đang trên đường mang số ma túy nói trên đi bán.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 100 gam ma túy đá.
Trong khi đó, trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 1A, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình.
Vừa phát hiện bắt giữ đối tượng tàng trữ ma túy, súng, công cụ hỗ trợ.
Ngày 24 tháng 3, tổ công tác công an tỉnh Ninh Bình phát hiện xe ô tô do Nguyễn Thế Hiếu.
trú tại phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Quá trình kiểm tra phát hiện Phạm Thế Sơn ngồi trên xe đã tàng trữ một khẩu súng ngắn.
Dạng công cụ hỗ trợ, một băng đạn có 4 viên và một túi ma túy ketamin.
Sơn khai thuê xe ô tô dịch vụ của Hiếu đi từ Thanh Hóa ra Hải Phòng mua ma túy.
Khi về đến địa phận tỉnh Ninh Bình thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Phạm Thế Sơn đã có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối tượng Nguyễn Thị Diễm Phúc, trú tại phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 7 năm 2019, bà Phạm Thị Yến, trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đã gặp Phúc nhờ chuyển đổi mục đích sử dụng 5,3 ha đất nông nghiệp.
Tại xã Tân Hưng, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mặc dù không có khả năng nhưng để lừa đảo nạn nhân, Phúc đã khẳng định với bà Yến.
Là có quen biết với một số lãnh đạo ở trung ương và địa phương nên làm được sổ đỏ.
Với phí dịch vụ là 7 tỷ đồng.
Hết thời hạn 4 tháng, Phúc không thực hiện như thỏa thuận, tìm cách né tránh, cắt liên lạc.
Và chiếm đoạt số tiền 3 tỷ đồng nên bà Yến đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Và chiều qua, đối tượng Phúc đã bị phòng trinh sát, phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ khi đang lẩn trốn trong một căn nhà trên đường.
Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường 3, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện đối tượng đã được di lý về Đồng Nai để phục vụ công tác điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một tụ điểm đánh bạc ăn tiền vừa được công an thành phố Bạc Liêu triệt xóa, bắt giữ 16 đối tượng có liên quan.
Vào ngày hôm qua, Công an thành phố Bạc Liêu bắt quả tang 16 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn tiền tại một khu đất trống thuộc khóm 6 phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà trống, 26 xe máy và gần 20 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa bắt giữ một xe ô tô cùng với số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài.
Nghi vấn nhập lậu trên địa bàn huyện biên giới Tịnh Biên, tổng giá trị hàng hóa là khoảng 345 triệu đồng.
Vào khoảng 4 giờ chiều qua, kiểm tra xe ô tô biển số 51G55560 đang dừng tại khu vực khóm.
Sư, thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên do Hà Minh Hạnh điều khiển, tổ công tác phát hiện trên xe chở số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài.
Nghi vấn nhập lậu bao gồm 4.800 chai dầu các loại, 2.400 miếng dán, 120 hộp kem sâm và 24 chai lăn.
Tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên và khai nhận vận chuyển thuê cho người khác.
Cũng tại khu vực nói trên, tổ công tác tiếp tục phát hiện nhiều thùng giấy vô chủ, bên trong có chứa trên 4.000 sản phẩm dầu, nước hoa, xà phòng, bàn chải đánh răng, nhãn mác nước ngoài, nghi vấn hàng nhập lậu.
Toàn bộ số hàng nói trên cùng với phương tiện đã được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật. Xác định rõ.

Lực lượng công an xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình triển khai ngay từ những ngày đầu tiên khi được điều động công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Không chỉ là lực lượng đi đầu trong mọi nhiệm vụ, công an xã Kim Bôi còn làm tốt vai trò của mình trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm. Nếu như mà.
Chính phủ không kịp thời có cái lực lượng công an chính quy ấy, đối với những xã sáp nhập nói chung này và những xã mà không sáp nhập cũng vậy thôi, thì công tác an ninh trật tự là vẫn khó khăn hơn. Đó là khẳng định, có nghĩa là công an chính quy là tạo thuận lợi hơn so với không chính quy.
Cái chuyển biến mà chúng tôi cảm nhận được mà bà con nhân dân cũng ghi nhận được là cái tình hình trộm cắp vặt cũng như là các cái vi phạm về hành chính thông thường là các cái vụ việc là giảm đáng kể.
Thực tế đã được chứng minh bằng những kết quả cụ thể.
Đó là ngày 20 tháng 3 năm 2022, Công an xã Kim Bôi phối hợp với đội cảnh sát hình sự ma túy, kinh tế, công an huyện Kim Bôi.
Bắt giữ thành công hai đối tượng là Bùi Văn Lân và Bùi Đức Việt, trú tại xã Quế Hạ, huyện Kim Bôi, khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Em đi lên đường xóm Giếng Ổi, xã Kim Bôi ạ.
Xong đến lúc thấy đi qua trang trại lợn không ai trông coi ạ.
Xong em lấy hai máy cắt cỏ ra đưa cho Lân ở ngoài trước ạ.
Xong đấy là em nhảy qua tường rào ngăn cách thứ hai, em kéo bốn thanh sắt ra.
Xong đưa cho Lân kéo ra ngoài, xong đem lên xe, xong chở đi lên.
Hướng chắm bố ạ, xong là vào quán sắt vụn tiêu thụ ạ.
Do bị can không có tiền để sử dụng ma túy, can mới nảy sinh ý định đi trộm cắp, mới rủ Lân đi trộm cắp để có tiền để tiêu xài với để mua ma túy để sử dụng ạ.
Từ khi tiếp nhận nhiệm vụ đến nay, lực lượng công an xã Kim Bôi đã trực tiếp phát hiện, bắt giữ được gần 50 vụ việc với gần 100 đối tượng.
Việc điều tra phá án, bắt giữ thành công các đối tượng đã tạo được niềm tin lớn trong quần chúng nhân dân.
Từ ngày các anh chính quy về hoạt động, phải nói là đến giờ này, mấy năm nay thì chúng tôi thấy nó tiến bộ hẳn và không có những cái trường hợp nó xảy ra.
Địa bàn dân cư thì ổn định, mà chúng tôi là người dân trong xóm, đặc biệt trong xã này thì chúng tôi phải nói rất là tin tưởng.
Lực lượng công an xã đã khi triển khai thì đã tham mưu tích cực cho Đảng ủy, Ủy ban ra nghị quyết chuyên đề để làm các chương trình kế hoạch.
Tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Xử lý kịp thời các đối tượng, lập danh sách các đối tượng trên địa bàn và gọi hỏi răn đe, không để các đối tượng phạm tội hoặc tái phạm nguy hiểm.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm còn nhiều khó khăn, vất vả, thử thách.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm, bám bản cùng dân, sự có mặt của lực lượng công an xã chính quy đã tạo thêm niềm tin, là chỗ dựa vững chắc cho nhân dân.
Và là những nhân tố nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án hình sự tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Xảy ra tại Hải Dương và các tỉnh thành liên quan để tới việc công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục và hợp tác quốc tế VICHD.
Có địa chỉ tại số 92 Lạc Long Quân, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, tổ chức cho công dân Việt Nam xuất khẩu lao động sang Canada trái phép.
Bằng hình thức sử dụng thị thực giả.
Quá trình điều tra xác định đối tượng liên quan có thân nhân lai lịch như sau.
Phan Quang Ninh, giới tính nam, sinh ngày 23 tháng 3 năm 1993, quê quán xã Quảng Lợi, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Số chứng minh nhân dân 241494390 do Công an tỉnh Đắk Lắk cấp ngày 3 tháng 12 năm 2018.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Gia Phú, xã Tam Giang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Nơi cư trú số 27/67 Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 25, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Để phục vụ công tác điều tra, kịp thời phát.
Ngăn chặn tội phạm, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an thông báo đến các đơn vị địa phương biết và phối hợp.
Nếu phát hiện thông tin về Phan Quang Ninh thì liên hệ theo số điện thoại 069 234 2431 hoặc 0945 616 022 gặp điều tra viên Nguyễn Mạnh Hùng để phối hợp giải quyết.
nếu phát hiện thông tin về phan quang ninh thì liên hệ theo số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn hai nghìn bốn trăm ba mươi một hoặc chín trăm bốn mươi năm sáu trăm mười sáu hai mươi hai gặp điều tra viên nguyễn mạnh hùng để phối hợp giải quyết